Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, trưởng tiểu ban Kinh tế xã hội Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đã chủ trì buổi làm việc giữa tiểu ban kinh tế xã hội với 9 tỉnh miền núi Trung Du và các tỉnh Nghệ An.
Thanh Hóa và thành phố Hà Nội để lắng nghe những thuận lợi và khó khăn của các tỉnh thành.
Đây là hội nghị lần thứ 5 ở các vùng khác nhau nhằm tiếp thu ý kiến cho chiến lược phát triển.
Kinh tế xã hội 10 năm và báo cáo kế hoạch kinh tế xã hội 5 năm hai nghìn hai mươi một.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình.
Các Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh, Vương Đình Huệ, Vũ Đức Đam và lãnh đạo các bộ ngành.
Nhiệm vụ của tiểu ban làm hai văn kiện quan trọng, đó là chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm.
và báo cáo kế hoạch kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Đây là hai văn kiện quan trọng đối với cán bộ, đảng viên và nhân dân, cũng như đảng bộ các cấp.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị văn kiện chuẩn bị cần phải sát thực tế.
Nên phải lắng nghe các địa phương đánh giá tình hình phát triển cũng như mô hình, những nét mới trong 10 năm qua.